Ban Quản lý Lăng Chủ tịch Hồ Chí Minh đã tổ chức lễ kỷ niệm 40 năm ngày truyền thống Ban Quản lý Lăng Chủ tịch Hồ Chí Minh, ngày 14 tháng 8 năm 1976, ngày 14 tháng 8 năm 2016 và đón nhận huân chương độc lập hạng nhì.
Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đã dự và trao tặng huân chương cao quý cho Ban Quản lý Lăng.
Lăng Chủ tịch Hồ Chí Minh là công trình có ý nghĩa chính trị, văn hóa đặc biệt quan trọng đối với sự nghiệp của Đảng, Nhà nước và nhân dân Việt Nam, là hình ảnh thiêng liêng, biểu tượng đặc sắc, hội tụ những tinh hoa về đạo đức, văn hóa, nhân cách Hồ Chí Minh và truyền thống dân tộc, có giá trị thiết thực đến giáo dục đạo đức, lối sống, nhân cách cho mỗi người dân Việt Nam.
Trải qua 47 năm giữ gìn thi hài Bác, 41 năm quản lý vận hành công trình lăng, đón tiếp đồng bào.
Khách quốc tế đến viếng Bác, Ban Quản lý Lăng đã phát huy ý thức độc lập tự chủ, tự lực tự cường, không ngừng học tập, nghiên cứu, từng bước vươn lên làm chủ khoa học công nghệ, hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ chính trị đặc biệt.
Phát biểu tại buổi lễ, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đã khẳng định đây là nhiệm vụ vinh quang và rất tự hào của Ban Quản lý Lăng.
Các thế hệ cán bộ, chiến sĩ và người lao động của Ban Quản lý Lăng Chủ tịch Hồ Chí Minh đã có nhiều cố gắng hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ.
Chính trị đặc biệt mà Đảng, Nhà nước, mà nhân dân giao phó, giữ gìn, bảo vệ tuyệt đối an toàn thi hài Bác và tổ chức việc đón tiếp chu đáo, trang nghiêm cho hàng triệu lượt đồng bào, đồng chí, chiến sĩ cả nước và khách quốc tế đến viếng Bác Hồ kính yêu của chúng ta.
Thành tích của các đồng chí đạt được là rất đáng tự hào, được ghi nhận qua tấm huân chương độc lập hạng nhì.
được đảng đồng chí đạt được là đắt đắn tự hào được ghi nhận qua tấm quân chương độc lập hoặc nhì

Thủ tướng yêu cầu Ban Quản lý Lăng cần tiếp tục quán triệt tốt đường lối chính trị của Đảng, nhiệm vụ giữ gìn và bảo vệ an toàn thi hài Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Tập trung làm tốt công tác giáo dục chính trị, tư tưởng, làm cho mọi cán bộ chiến sĩ và người lao động thấy được niềm vinh dự, tự hào được làm việc tại Lăng Bác.
Tuyệt đối trung thành, gắn bó tận tụy với nhiệm vụ thiêng liêng cao cả được giao.
Thực hiện tốt công tác.
Tuyển chọn, bồi dưỡng để đội ngũ cán bộ, chiến sĩ và người lao động có đủ phẩm chất, năng lực, trí tuệ đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ.
Thủ tướng yêu cầu ban quản lý thực hiện tốt việc tuyển chọn cán bộ và bồi dưỡng chính trị cho cán bộ chiến sĩ để có đầy đủ phẩm chất, năng lực, trí tuệ nhằm đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ được giao.
tuyển chọn bồi dưỡng để đội ngũ cán bộ chiến sĩ và người lao động có đầy đủ phẩm chất năng lực trí tuệ đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ được giao